Những ngày qua, dịch cúm H5N6 đã xuất hiện trên đàn gia cầm ở hai xã Lộc An và Lộc Hòa.
Huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế, các cơ quan chức năng tỉnh Thừa Thiên Huế đã triển khai.
Các biện pháp cấp bách nhằm kịp thời ngăn chặn sự lây lan của dịch và cách phòng chống gia cầm.
Bị nhiễm bệnh cúm Ah5N6, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Thừa Thiên Huế.
Đàn vịt chạy đồng của gia đình ông Đặng Hương ở thôn Bắc Thượng, xã Lộc An, huyện Phú Lộc.
Tỉnh Thừa Thiên Huế với số lượng hơn 2.000 con đưa vào nuôi khoảng 10 ngày tuổi thì bắt đầu xuất hiện.
Vịt chết rải rác với những biểu hiện thần kinh như vịt xoay đầu, phân nhầy màu trắng xanh, mắt đục mờ.
Đến nay, sau 21 ngày tuổi thì số vịt chết lên đến 500 con. Đây là một trong hai trang trại chăn nuôi.
Vịt đàn tại huyện Phú Lộc vừa xuất hiện dịch với kết quả dương tính về dịch cúm AH5N6. 12 ngày tới 21 ngày là càng ngày càng nặng. Và em bảo cho chính quyền.
Được biết, tất cả giống vịt trên đều được mua từ một cơ sở sản xuất giống gia cầm tại Hà Nội.
Theo kết quả xét nghiệm của cơ quan thú y vùng 3 vào sáng ngày 10 tháng 4.
Tất cả các mẫu bệnh phẩm đều cho kết quả dương tính H5N6. Thì tâm lý của tụi em nuôi là vịt thì quá lâu rồi thì nói chung là cũng.
Để khống chế và ngăn chặn dịch cúm gia cầm lây lan trên địa bàn.
Ngoài tiến hành tiêu hủy toàn bộ đàn vịt bị nhiễm bệnh cúm Ah5N6 với hơn 6.500 con.
Hiện lực lượng chức năng tỉnh đã triển khai các biện pháp xử lý, bơm thuốc khử trùng.
Tại khu vực trang trại có dịch và các vùng lân cận nơi xảy ra dịch cúm gia cầm, tránh dịch.

Hiện nay cơ quan chức năng tỉnh Thừa Thiên Huế đang tăng cường kiểm tra.
Kiểm soát không cho phép vận chuyển.
mua bán da cầm và sản phẩm da cầm ra vào khu vực có dịch, không tiến hành thả nuôi mới.
Tổ chức giám sát chặt chẽ các đàn gia cầm quanh khu vực có dịch, tổ chức tiêm phòng và tiêu độc hàng ngày.
Tăng cường tuyên truyền về sự nguy hiểm của dịch bệnh và cách phòng chống.
Hướng dẫn người chăn nuôi thực hiện các biện pháp chăn nuôi theo hướng an toàn sinh học.
Tiếp tục tiến hành vệ sinh tiêu độc khử trùng tại các nơi nguy cơ cao.
Chỉ đạo thú y cơ sở tiếp tục theo dõi, giám sát các đàn gia cầm trên địa bàn.
Để có báo cáo kịp thời cho cơ quan chuyên môn khi gia cầm có hiện tượng chết bất thường.